Tại thành phố Đà Nẵng, sau khi các cơ sở lưu trú được phép hoạt động trở lại từ đầu tháng 10.
Thì đến nay các khu điểm tham quan du lịch cũng đã bắt đầu mở cửa để đón khách.
Ngành du lịch đang khởi động trở lại trong trạng thái bình thường mới.
Với sự hưởng ứng của ngày càng nhiều doanh nghiệp lữ hành, lưu trú và dịch vụ.
Theo phương châm chủ động thích ứng, linh hoạt để đạt hiệu quả.
Đồng thời phải đảm bảo an toàn cho khách du lịch, cộng đồng và nhân viên phục vụ du lịch.
Từ ngày 20 tháng 10, du lịch Đà Nẵng bắt đầu đón khách nội địa là người dân Đà Nẵng du lịch tại chỗ.
Và công dân từ các địa phương đủ điều kiện đến Đà Nẵng.
Tất cả các khu điểm tham quan như danh thắng Ngũ Hành Sơn, các bảo tàng trên địa bàn thành phố.
Đều đã chuẩn bị kỹ lưỡng về cảnh quan cũng như công tác đảm bảo an toàn phòng dịch.
Để đón khách quay trở lại sau nhiều tháng trời đóng cửa.
Khách đến thì mình vẫn phục vụ một cách rất nghiêm túc.
Đối với một cái di tích quốc gia đặc biệt.
Và công tác chuẩn bị của mình là phải thực hiện đúng với quy định của y tế.
Cho nên là cũng sẵn sàng hết tất cả các cái công việc.
Chúng tôi cũng sẵn sàng chuẩn bị các phương tiện, dụng cụ như sát khuẩn, khẩu trang và đo thân nhiệt.
Nhiều khu điểm du lịch khác tại thành phố Đà Nẵng cũng đã hoàn thành việc xây dựng phương án chống dịch.
Và đã có kế hoạch hoạt động trở lại trong năm nay.
Riêng khối cơ sở lưu trú du lịch, cơ sở dịch vụ đạt chuẩn du lịch.
Qua khảo sát sơ bộ của Sở Du lịch Đà Nẵng.
Dự kiến mở cửa trong tháng 10, 40% dự kiến mở cửa trong tháng 11, 12 năm 2021.
Và 10% dự kiến mở cửa trong năm 2022.
Chúng tôi nghĩ là cái thời gian đầu thì có lẽ là tất cả doanh nghiệp đều cố gắng mở cửa.
Để cho chúng ta tạo cái không khí cho nó sôi động.
Và cũng tạo cái cảm giác cho người dân an tâm khi mà đi du lịch.
Và từ đó thì cái du lịch nó sẽ.
Còn nếu chúng ta mà cứ chờ đến lúc mà có khách.
Khi mà chúng ta mới mở cửa thì có lẽ là cũng không biết chờ đến bao giờ.
Cho nên tôi nghĩ là tất cả các doanh nghiệp hoạt động ngành du lịch.
Đều phải cố gắng chủ động trong cái việc mở cửa đón khách trở lại.
Cùng với sự nỗ lực của các khu điểm tham quan lưu trú của cộng đồng doanh nghiệp.
Để quay trở lại hoạt động, ngành du lịch thành phố Đà Nẵng.
Cũng đã sớm lên lộ trình cho việc phục hồi.
Với hai phương án đón khách nội địa và khách quốc tế.
Theo đó, đón khách nội địa với 4 giai đoạn.
Bắt đầu từ ngày 20 tháng 10.
Đón khách quốc tế đề xuất thí điểm từ tháng 11 năm 2020.
Đối với lại thị trường khách trong nước.
Thì sẽ tuân thủ các cái hướng dẫn của Bộ Y tế.
Về cái đảm bảo cái an toàn phòng chống dịch.
Và đối với lại thị trường quốc tế.
Thì chúng tôi cũng đang mong muốn nhận được các cái chủ trương.

Cũng như là các quyết định song phương.
Với lại các cái thị trường mà chúng ta triển khai xúc tiến và đón khách quốc tế.
Cũng như các địa phương trên cả nước.
Du lịch Đà Nẵng sẽ triển khai các giải pháp để phục hồi.
Theo lộ trình với những bước đi cẩn trọng.
Và ở giai đoạn nào thì vấn đề an toàn cho du khách.
Cho cộng đồng và người lao động luôn phải được đặt lên hàng đầu.